Kính chào quý vị và các bạn.
Phó Thủ tướng Ukraine ngày hôm qua thông báo đã đạt được một thỏa thuận mới với Nga về trao đổi tù nhân.
Theo thỏa thuận này, tổng cộng 30 người Ukraine được trở về nhà ngay trong ngày.
Trao đổi với báo giới, Phó Thủ tướng Ukraine cho biết.
Trong số những người này có 5 sĩ quan, 17 binh sĩ và 8 dân thường.
Trước đó một ngày, Tổng thống Ukraine đã đề nghị giao ông Viktor Medvedchuk cho Nga.
Nhà tài phiệt được cho là có mối quan hệ mật thiết với Điện Kremlin.
Ông này vừa bị chính quyền Kiev bắt giữ sau khi không tuân thủ lệnh quản thúc tại gia.
Vào cuối tuần trước, Nga và Ukraine đã tiến hành đợt trao đổi tù binh thứ ba.
Kể từ khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt vào nước láng giềng vào ngày 24 tháng 2.
Thưa quý vị, sau những tháng ngày học sinh dừng đến trường.
Nhiều giáo viên mầm non tư thục tại Hà Nội rơi vào cảnh thất nghiệp.
Nhiều nhóm lớp dân lập tư thục đã phải giải thể.
Chỉ tính riêng tại Hà Nội đã ghi nhận hàng trăm trường.
Mầm non tư thục giải thể hoặc đóng cửa.
Không còn việc làm, nhiều giáo viên mầm non đã phải tìm công việc khác.
Hiện nay cấp học mầm non đã được mở cửa trở lại.
Tuy nhiên tại các trường tư đang đứng trước nỗi lo thiếu giáo viên.
Tất bật sửa soạn.
Cải tạo lại cơ sở vật chất để đón học sinh.
Tuy nhiên, ngôi trường này chỉ có thể mở lại được 3 lớp học.
Thay vì 5 lớp học như trước kia.
Hiện vấn đề giáo viên đang khiến cho nhà trường phải suy nghĩ.
Rất là khó thì vì một năm trời các cô đã phải tìm cái công việc mới để lo cho gia đình ấy ạ.
Thì bây giờ ngay cả các cô phải tốt nghiệp cao đẳng sư phạm mầm non.
Thì cái việc mà các cô tiếp tục theo nghề là rất khó.
Đấy không phải là một mình trường tôi mà tất cả các trường tư trên địa bàn Hà Nội.
Bây giờ tìm giáo viên rất là khó.
Ngôi trường này cũng trong tình trạng tương tự.
Cùng với việc thiếu giáo viên, chủ cơ sở này đã buộc phải đóng cửa.
Một cơ sở vì không thể duy trì được chi phí thuê nhà.
Chứ là thứ nhất là chi phí mặt bằng nó cao.
Và thời gian nghỉ dịch dài.
Cho nên là cái nguồn kinh phí để mà duy trì thì là không có.
Là gặp rất là nhiều khó khăn.
Cho nên là bắt buộc là chúng tôi phải giải thể.
Để dồn vào một cơ sở để còn tồn tại.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hà Nội là địa phương cho trẻ mầm non nghỉ ở nhà lâu nhất.
Khoảng 1.160 cơ sở giáo dục mầm non.
Bao gồm cả công lập và tư thục của thành phố.
Đã phải đóng cửa hoàn toàn kể từ tháng 4 năm 2021.
Và khi mở cửa trở lại.
Đã có hàng trăm trường mầm non tư thục giải thể.
Việc các trường mầm non mở cửa lại.
Là mong mỏi không chỉ của các bậc phụ huynh.
Mà cũng là sự sống còn của các cơ sở giáo dục tư thục.
Đồng thời cũng là thu nhập.
Cuộc sống của nhiều giáo viên mầm non.
Tuy nhiên, việc mở cửa đi cùng với nhiều khó khăn chồng chất. Rõ ràng các trường mầm non, trong đó trường tư thục đang đối.
Diện với muôn vàn khó khăn, trước đó vào cuối năm 2021, gần 100 trường mầm non tư thục tại riêng thành phố Hà Nội với tổng số trên 200 cơ sở đã có đơn kiến nghị được tạo điều kiện sớm hoạt động trở lại nếu đáp ứng đủ bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch trong trường học, được hỗ trợ giãn nợ, khoanh nợ với các khoản vay tín dụng cho doanh nghiệp, được miễn giảm thuế và các chi phí điện.
Tuy nhiên cho đến nay thì những khó khăn vẫn chưa được tháo gỡ.
Vấn đề đặt ra ngay lúc này đó là.
Chính sách nào để hỗ trợ cho các trường mầm non?
Có thể tiếp tục hoạt động.
Và làm thế nào để giáo viên quay lại với nghề?
Để có câu trả lời cho vấn đề này.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Phóng viên INTV có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Bá Minh.
Vụ trưởng Vụ Giáo dục mầm non.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông.
do ảnh hưởng của dịch covid mười chín
Thì bậc mầm non đã phải tạm dừng đến trường.
Suốt gần một năm qua.
Khiến nhiều nhóm lớp tư thục.
Và các cái lớp dân lập đã phải giải thể.
Chỉ tính riêng tại Hà Nội thôi.
Thì đã ghi nhận là có hàng trăm trường mầm non.
Đã phải giải thể hoặc là có thể đóng cửa.
Ông có đánh giá như thế nào về cái tình trạng này?
Trong cái thời gian.
Các cháu trẻ mầm non phải ở nhà.
Để phòng chống dịch.
Thì các cơ sở giáo dục mầm non.
Đặc biệt là các cơ sở giáo dục mầm non.
Ngoài công lập gặp rất nhiều khó khăn.
Đối với giáo dục mầm non.
Thì chúng tôi có một chỉ đạo.
Là khi các cháu.
Ở nhà tránh dịch.
Thì không tổ chức.
Dạy học trực tuyến.
Bởi vì nó không phù hợp với trẻ mầm non.
Mà nhà trường có trách nhiệm.
Liên hệ với cha mẹ trẻ.
Hỗ trợ cho cha mẹ trẻ.
Các cái kỹ năng.
Để mà đảm bảo an toàn cho các cháu ở nhà.
Đảm bảo chế độ dinh dưỡng.
Rồi tổ chức cho các cháu.
Các cái hoạt động vui chơi.
Thông qua đó thì.
Chăm sóc giáo dục các cháu một cách có khoa học.
Việc đó dẫn đến cái chỗ.
Là các cơ sở giáo dục mầm non.
Ngoài công lập là.
Không thu được học phí.
Không có nguồn thu.
Cho nên là cái việc.
Duy trì cái hoạt động của nhà trường.
Cũng như là chi trả cho.
Lương cho giáo viên rất khó khăn.
Điều đó cho nên là.
Một số cơ sở giáo dục mầm non.
Không có chi phí để mà trả tiền mặt bằng này.
một số cơ sở giáo dục mầm non
Số hoạt động căn bản.
Để duy trì hoạt động của nhà trường.
Không có chi phí.
Đặc biệt là không có tiền để trả lương cho giáo viên.
Và phải nói rằng là cái tình cảnh.
Của giáo viên mầm non ngoài công lập rất ngặt nghèo.
Do ảnh hưởng của dịch thì đã có rất là nhiều giáo viên mầm non.
Đã nghỉ việc và đã tìm công việc mới.
Với cái mức thu nhập cao hơn ạ.
Vậy thì trong cái thời gian tới.
Bộ sẽ có những cái chính sách nào?
Để mà thu hút giáo viên quay trở lại trường?
Hiện nay Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đang phối hợp với Bộ Tài chính.
Để trình chính phủ.
Một cái nghị quyết ban hành chính sách.
Hỗ trợ cho giáo viên.
Cho cán bộ quản lý, giáo viên.
Mà người làm việc, người lao động.
Trong cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập.
Kể cả tiểu học nữa.
Hỗ trợ một cái khoản.
Kinh phí nhất định.
Để khuyến khích các cô quay trở lại trường mầm non.
Và trường tiểu học làm việc.
Để đảm bảo.
Cái đời sống của các cô.
Và cũng là một cái giải pháp để làm thế nào.
Thu hút để.
Để đảm bảo đủ giáo viên.
Khi mà trẻ đến trường mầm non.
Và trường tiểu học là đủ.
Gây sĩ số như là trước đây.
Vậy thì ông có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Về những cái chính sách mà sắp tới đây.
Các giáo viên mầm non sẽ được hưởng.
Cái cụ thể hơn ấy thì có lẽ.
Bây giờ cái nghị quyết của Chính phủ.
Thì phải được.
Các thành viên của chính phủ nhất trí.
Thì lúc đó thì những cái.
Chi tiết cụ thể.
Thì có lẽ lúc đó nói ra nó mới chính xác.
Còn cái tinh thần chung nó như thế.
Tức là sẽ hỗ trợ.
Ít nhất là bằng một cái mức hỗ trợ cho.
Cho cái đối tượng.
Mà đủ điều kiện là được hỗ trợ.
Theo cái nghị quyết 68.
Cái đề xuất của chúng tôi đang là như thế.
hiện nay thì nhiều địa phương cho biết là
Nguyên nhân của tình trạng thiếu giáo viên.
Đấy là do không có biên chế.
Và thiếu con người không đáp ứng được.
Cái trình độ chuẩn theo cái chuẩn mới ạ.
Vậy thì mình có những chính sách như nào?
Để tháo gỡ những cái vướng mắc trên.
Một bài toán rất khó.
Chỉ tiêu biên chế.
Thì có thể nói là tăng không đáng kể.
Đó là cũng là cố gắng lớn của chính phủ.
Trong bối cảnh tinh giản biên chế.
Mà trẻ đến trường thì.
Càng ngày càng nhiều.
Mà cái xuất phát điểm của giáo dục mầm non.
Thì tất cả chúng ta đều biết là nó không được như phổ thông.
Nó xuất phát điểm thấp.
Bởi vậy cho nên cái.
Việc thiếu giáo viên mầm non.
Đặc biệt là các trường công lập.
Là có thể nói là.
Một cái tất yếu khách quan.
Và đòi hỏi.
Thời gian tới cần phải có những cái cơ chế chính sách.
Để làm thế nào đẩy mạnh xã hội hóa.
Để đảm bảo.
Định mức giáo viên trên lớp.
Để đảm bảo an toàn và chất lượng giáo dục.
Về phía nhà trường tư thục và các cái nhóm trẻ.
Mà khi gặp khó khăn về cơ sở vật chất.
Thậm chí là có những.
Nhà trẻ tư thục thì đã phải nợ tiền mặt bằng.
Rất là một thời gian dài.
Vậy thì về phía chính phủ thì sẽ có những sự hỗ trợ như thế nào?
Bộ Giáo dục và Đào tạo tham mưu Chính phủ.
Ban hành một cái nghị quyết.
Hỗ trợ cái việc là tín dụng.
Cho những cơ sở giáo dục mầm non.
Và cơ sở giáo dục tiểu học ngoài công lập.
Có cái nhu cầu.
Phải vay tiền của ngân hàng.
Sửa chữa cái cơ sở vật chất.
Bởi vì một thời gian lâu.
Mà không vận hành thì đồ dùng đồ chơi.
Học.
Thì bây giờ phải bù đắp vào đó.
Thì phải có một cái nguồn kinh phí nhất định.
Mà các cơ sở giáo dục mầm non.
Mà công lập hiện nay rất khó khăn.
Về mặt kinh phí.
Cho nên là.
Chính phủ đã có cái nghị quyết.
Là nhất trí là cho.
Cung ứng một cái lượng tiền.
Cho vay là 1.400 tỷ.
Cho những cơ sở giáo dục mầm non.
Mà có cái ngoài công lập.
Ảnh hưởng do dịch bệnh.
Mà có nhu cầu vay.
Đối với trường mầm non thì.
Tối đa là 200 triệu.
Đối với cơ sở giáo dục mầm non độc lập tư thục.
Là tối đa là 80 triệu.
Một nhóm lớp.
Xin cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.